tài xế đặng hoàng thảo khai nhận đi cùng lương thị ngọc hương mua số thuốc trên từ cửa khẩu bình hiệp thị xã kiến tường tỉnh long an
Điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe và kiểm tra, phát hiện số lượng lớn thuốc lá nhập lậu. Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 2.980 bao thuốc lá lậu đang được cất giấu trên xe. Tài xế Đặng Hoàng Thảo khai nhận đi cùng Lương Thị Ngọc Hương mua số thuốc trên từ cửa khẩu Bình Hiệp, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An để trở về thành phố Cần Thơ để tiêu thụ. Khi đến thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ xe ô tô 7 chỗ do Nguyễn Quang Cảnh, trú tại Buôn Chí A, xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Chở gỗ quý trái phép trên địa bàn để điều tra xử lý theo pháp luật.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện xe này chở 22 khúc gỗ giáng hương dạng hộp.
Với nhiều kích cỡ khác nhau, được bọc trong những bao sắc rắn có khối lượng 0,3248 mét khối. Đây là gỗ thuộc nhóm quý hiếm 2A.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được các giấy tờ chứng minh số gỗ trên là hợp pháp. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới sự thua kém về tầm vóc của người Việt. Nguyên nhân khách quan là do điều kiện kinh tế.
Ngoài ra, việc chưa hình thành thói quen tốt cho trẻ.
Sớm như thể dục thể thao, đi ngủ đúng giờ. Hơn cả, chúng ta vẫn giữ cho mình tư tưởng quan niệm thấp bé là do di truyền nên không quan tâm tới chế độ dinh dưỡng và các yếu tố khác.
Vậy nên hiểu như thế nào cho đúng về vấn đề này và đâu mới là giải pháp tốt nhất? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trước đây, cháu bé này rất lười ăn nên có thể trạng thấp còi so với các bạn cùng trang lứa.
Sau khi đi khám và được tư vấn từ các bác sĩ, gia đình anh Đào Xuân Tiến đã cho con dùng.
Sản phẩm sữa Grace High True. Cháu nhà mình thì chiều cao ấy rất là khiêm tốn so với những các bạn bè khác. Thời điểm đấy thì mình cũng rất là lo.
Bộ sản phẩm thì sau khi tôi cho cháu nhà tôi sử dụng và cảm thấy rất là hiệu quả. Bộ sản phẩm Grace 2 True được sản xuất bởi quy trình thiết bị thực phẩm, vận hành theo ISO và HACCP, theo tiêu chuẩn SSSC.
Quy trình đáp ứng hoàn hảo nhu cầu bổ sung canxi và vitamin cần thiết cho sự phát triển của trẻ.
sản phẩm được đánh giá cao bởi các chuyên gia
Các chuyên gia dinh dưỡng hàng đầu đã được ghi nhận, đưa vào sách phác đồ hướng dẫn chẩn đoán và điều trị các bệnh lý dinh dưỡng trẻ em của Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Và đã được Bộ Y tế kiểm duyệt và cấp phép lưu hành trên toàn quốc.
Sản phẩm thì có thành phần nguyên liệu từ xương cá tuyết xanh nhập khẩu từ New Zealand.
Dạng hữu cơ có cấu trúc như cấu trúc xương người, dễ hấp thu, công nghệ bao vi kép vitamin D3 và vitamin K2.
Cùng với đó là cái công nghệ siêu vi nano kết hợp sấy thăng hoa Nhật Bản.
Công nghệ mới hiện.
Tối đa các dược chất và loại bỏ tạp chất của các dược tính tự nhiên và chỉ giữ lại hoạt chất tốt cho sức khỏe người dùng.
Cùng với chế độ ăn uống, luyện tập, nghỉ ngơi đầy đủ thì với bộ sản phẩm Grace Hydro.
Các bậc cha mẹ đã có thể yên tâm sử dụng để con em mình có được sự phát triển toàn diện về mọi mặt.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
Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày giáp Tết.
Do nhu cầu về quê tăng cao, do đó tại các bến xe, nhà ga, sân bay luôn trong tình trạng đông kín người.
Sân bay Tân Sơn Nhất dự báo lượng hành khách sẽ tăng cao với hơn 100.000 lượt khách trên ngày.
Cảng hàng không khuyến cáo khách hàng nên đến làm thủ tục trước giờ khởi hành 120 phút để đảm bảo không bị quá tải và lỡ chuyến.
Theo ghi nhận, nhiều cây ATM tại các khu cụm công nghiệp những ngày này cũng luôn trong tình trạng quá tải.
Do nhu cầu rút tiền mua sắm của công nhân tăng cao, tình trạng quá tải khiến cho rất nhiều công nhân.
Người lao động phải xếp hàng.

Nhiều doanh nghiệp du lịch đã rục rịch tuyển nhân sự. Tuy nhiên, các doanh nghiệp cho biết sẽ tuyển dần dần, không ồ ạt vì còn phụ thuộc vào nguồn khách hàng.
Ngày 28 tháng 1, Chính phủ ban hành Nghị định 15/2022 quy định chính sách miễn giảm thuế theo Nghị quyết 43/2022 của Quốc hội về chính sách tài khóa.
Tiền tệ hỗ trợ theo chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nghị định quy định giảm 2% thuế suất VAT trong năm 2022, áp dụng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế 10.
Trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ.
Như vậy, sau khi giảm trừ, mức thuế VAT các mặt hàng thuộc nhóm được giảm sẽ ở mức 8%.
Thưa quý vị, thực phẩm không rõ nguồn gốc hay thực phẩm bẩn luôn là câu chuyện chưa bao giờ hết nóng.
Đặc biệt dịp Tết sắp đến, khi nhu cầu tiêu thụ của người dân tăng cao.
Loại thực phẩm này lại càng có cơ hội len lỏi khắp các thị trường và đến với mâm cơm của nhiều gia đình.
điều đáng nói thực phẩm bẩn đang có thể tăng cao
Kẻ thù âm thầm phá hủy sức khỏe của người dùng.
Cụ thể như thế nào, mục cảnh giác của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về tình trạng này.
Đây là 13 cá thể lợn bị bệnh, trong đó 11 con đã chết có màu tím tái.
Trên da có nhiều nốt sần đỏ đang trong quá trình phân hủy vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tấn nội tạng động vật bốc mùi hôi thối được cất giấu trong suốt 8 tháng đang được sơ chế để mang tiêu thụ.
Còn tại Lào Cai, vừa qua lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ nửa tấn nầm lợn đông lạnh từ biên giới thẩm lậu vào nội địa nước ta.
Và nếu không bị phát hiện, những thực phẩm sẽ vượt biên và được đưa đi tiêu thụ tại các nhà hàng quán ăn.
Thưa quý vị, không chỉ được bày bán ở trên mạng.
Mà những cái loại thịt như là thịt ba chỉ Nga, sườn cánh buồm còn được tìm thấy ở chợ đầu mối với mức giá không thể rẻ hơn.
Hôm nay trong vai một người mua hàng, chúng tôi sẽ đi tìm hiểu về giá cũng như là chất lượng của những loại thịt này.
Thịt lợn được bán tràn lan như thế này.
Theo các tiểu thương, đây là thịt đông lạnh từ Nga, nhưng ngày tháng.
Hạn sử dụng đến khi nào thì chính tiểu thương cũng không biết.
Những loại thực phẩm này đã được tiểu thương chuyển đến một số chợ dân sinh khác trên địa bàn thành phố Hà Nội để bán lẻ.
Và để rồi bùa vây mâm cơm của từng gia đình.
Từ nguyên liệu chế biến đến thành phẩm, nếu người tiêu dùng mất cảnh giác, rất có thể rước họa vào thân.
Thực phẩm bẩn có nguồn gốc động vật rất đa dạng, từ loại nguyên liệu đã bốc mùi hôi thối như vừa nói ở trên.
Cho đến thành phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc hoặc đã hết hạn sử dụng bị gian thương hám lời mà tìm mọi cách đưa ra thị trường.
Những loại thực phẩm này ảnh hưởng như thế nào đến người tiêu dùng? Mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của chuyên gia.
Theo các chuyên gia, nội tạng đông lạnh dù đông đá nhưng có dấu hiệu biến dạng, bốc mùi hôi là do các vi sinh vật hoạt động gây ra nhiều độc tố.
rất có thể người dùng sẽ bị nhiễm các loại vi khuẩn có hại như salmonella e coli hay dễ bị ngộ độc